Tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Giao thông Vận tải thành phố cho biết, bắt đầu từ ngày 1 tháng 8 năm 2018.
Sẽ triển khai thu phí sử dụng tạm thời lòng đường để đậu ô tô trên địa bàn thành phố.
Theo đó, việc thu phí sẽ được thực hiện trên 21 đến 23 tuyến đường trên địa bàn quận 1, quận 5, quận 10.
Mức thu từ 20 đến 25 ngàn đồng một xe cho giờ đầu tiên. Những xe đậu 5 giờ, mức phí có thể lên tới 170 ngàn đồng một xe.
Các phương tiện được phép đổ xe dưới lòng đường có thu phí là ô tô từ 4 đến 16 chỗ ngồi.
Hoặc xe tải có tải trọng từ 1,5 tấn đến không quá 2,5 tấn.
Để đỗ xe ở các tuyến đường trên, người sử dụng phải cài đặt và sử dụng ứng dụng MyParking.
Trước mắt có thể thanh toán phí sử dụng tạm thời lòng đường qua hình thức nhắn tin trừ tiền trong tài khoản điện thoại.
Đầu số 1008 hoặc cài ứng dụng MyParking trên điện thoại di động thông minh.
Thời gian thử nghiệm, Sở Giao thông Vận tải thực hiện chức năng quản lý giám sát, điều hành thực hiện thu phí.
Dự kiến vào quý 1 năm 2019, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel Thành phố Hồ Chí Minh, đơn vị cung cấp giải pháp công nghệ, sẽ tiếp nhận việc quản lý và thu phí.